Tại tỉnh Bắc Kạn, theo thống kê, với hơn 300 điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Đang là vấn đề đáng báo động, cần sự cẩn trọng đề phòng của mỗi người dân.
Vài năm trở lại đây, nhiều hộ dân sinh sống xung quanh khu vực trung tâm y tế huyện Ba Bể.
Thường xuyên nâm nớp lo sợ bởi tình trạng sạt lở đất đá thường xuyên xảy ra mỗi khi mùa mưa lũ về.
Sinh sống ở đây đã lâu, ông Luận cho biết sau mỗi trận mưa.
Một khối lượng đất đá rất lớn đã bị sạt trượt và tràn vào nhà các hộ dân.
Trong những đêm mưa lũ, bà con không dám ở trong nhà vì lo sợ bởi căn nhà của họ có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào. Nguy cơ mà cứ tình trạng mưa này mà cái kết cấu của cái khu vực cái quả đồi này thì tôi nhìn thấy cái kết cấu của cái đất này là nó không đảm bảo, bởi vì nó đất đá này không hẳn là đá mà nó như kiểu đá thối, là nguy cơ sạt lở xuống đây là lúc nào.

Không chỉ có đất đá sạt lở làm ảnh hưởng đến người dân.
Mà trên các tuyến giao thông huyết mạch của Bắc Kạn cũng xảy ra tình trạng lở đất đá.
Mới đây nhất, trên quốc lộ 3B đoạn qua khu vực đèo Áng Tòng.
Dù mưa không lớn nhưng do đất đá sạt lở.
Một vụ tai nạn đã xảy ra với một xe ô tô tải chạy qua đây.
Trên nhiều tuyến đường khác, đặc biệt là những tuyến mới xây dựng xong.
Khi nền ta luy dương chưa ổn định thì tình trạng sạt lở cũng thường xuyên diễn ra.
Khi mưa lớn kéo dài, đất ngấm nước lâu ngày sẽ làm tăng nguy cơ sạt lở ta luy.
Sạt lở ta luy không chỉ gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mà còn gây thiệt hại kinh tế lớn.
Trong mùa mưa bão thì là khi mà tham gia giao thông trên tuyến thì đặc biệt là các tuyến đường đèo và.
Hay xảy ra nguy cơ đá lở thì bà con cũng hết sức chú ý và cũng để những cái biển cảnh báo.
Của đơn vị đường bộ chúng tôi đã cắm ở trên các tuyến.
Và tuân theo sự hướng dẫn điều khiển giao thông của các cán bộ chúng tôi trên tuyến.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Hiện nay, Bắc Kạn có khoảng 300 điểm có nguy cơ sạt lở và có.
Trên 2.300 hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ thiên tai cao.
Vì thế người dân trong những khu vực nguy hiểm cũng cần hết sức thận trọng.
Chủ động đề phòng, kịp thời di chuyển khỏi những vị trí có nguy cơ sạt lở cao khi có mưa lũ.